Một vụ tai nạn nghiêm trọng giữa tàu hỏa và xe tải xảy ra tại địa phận xã Diễn Trường, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, khiến cho 4 toa tàu bị lật và tài xế xe tải bị thương nặng.
Hiện ngành đường sắt và lực lượng chức năng đang điều xe cứu hộ giải phóng các toa tàu bị nạn, bảo đảm giao thông thông suốt trở lại.
Trước đó vào khoảng 7 giờ 45 phút ngày 25 tháng 9, một chiếc xe tải loại 1,5 tấn chạy qua đường ngang dân sinh giao cắt với đường sắt Bắc Nam.
Đúng lúc này, chiếc tàu hàng chạy hướng Vinh Hà Nội lao đến và đâm ngang hông xe. Cú va chạm mạnh làm cho 4 toa tàu bị lật, trong đó có một toa lật chắn ngang một phần của quốc lộ 1.
Hai toa tàu lật xuống ruộng, còn một toa nằm bên mép đường ray.
Vụ tai nạn khiến cho tài xế xe tải bị thương nặng mắc kẹt trong cabin, hiện đã được đưa đi cấp cứu. Ngoài ra, một người đi đường cũng bị thương.
Đặc biệt, vị trí xảy ra vụ tai nạn là đường ngang dân sinh không có rào chắn nhưng đã có các biển cảnh báo nguy hiểm và không bị che khuất tầm nhìn.